Sau thành công của những năm trước, lễ hội âm nhạc quốc tế Gió mùa 2016 tiếp tục đến với khán giả thủ đô.
Với mục tiêu hướng đến một liên hoan âm nhạc văn minh, đa màu sắc.
Chương trình đã có đêm mở màn đầy ấn tượng tại Hoàng Thành Thăng Long.
Lễ hội âm nhạc quốc tế Gió Mùa là sự kiện âm nhạc được giới trẻ chờ đón nhất trong những ngày gần đây.
Với sự tham gia của hàng trăm nghệ sĩ, nhạc công nổi tiếng trong nước và quốc tế.
Ngay trong đêm diễn đầu tiên, Monsoon Music Festival đã nhận được sự ủng hộ cuồng nhiệt từ phía công chúng.
Hàng nghìn khán giả hòa mình vào lễ hội âm nhạc nhiều màu sắc.
Từ những bài hát sôi động đến những bản tình ca sâu lắng.
Tất cả tạo nên một đêm diễn tuyệt vời mà ở đó người nghe được cháy hết mình với âm nhạc.
Với tinh thần của một lễ hội âm nhạc mới, phù hợp với xu thế âm nhạc quốc tế.
Lễ hội âm nhạc quốc tế Gió Mùa 2016 đã mang tới một sản phẩm văn hóa của cộng đồng và cho cộng đồng.
Với chất lượng chuyên môn cao.
Chương trình sẽ diễn ra liên tục trong 3 ngày từ 21 đến 23 tháng 10.